Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh và nỗi lo của nhiều người dân về biến chủng Omicron, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 và phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh đã ra thông báo các ca mắc biến chủng Omicron trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện đều là ca.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cộng đồng. Ông khẳng định các ca mắc biến chủng Omicron hiện đều là ca nhập cảnh, được cách ly chặt chẽ, chưa lây lan trong cộng đồng.
Và cho biết HCDC đang triển khai test nhanh cho tất cả người nhập cảnh ở cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Ông Tâm cho biết thêm, hiện khách nhập cảnh vào Việt Nam phải có giấy xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Test nhanh âm tính trước khi lên và sau khi xuống máy bay.
Trong nội địa, HCDC tiến hành tầm soát các ca mắc biến chủng Omicron ở khu vực có nhiều người nhập cảnh.
Hoặc số ca tăng bất thường.
Quy trình này cũng đã khá chặt chẽ và trong dịp Tết sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục thực hiện.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết, các bệnh viện đã có khoa điều trị bệnh nhân hậu Covid-19.
Các khoa này có bác sĩ chuyên tư vấn thăm khám, phát hiện điều trị và xử lý di chứng của bệnh nhân.
Trong đó, Bệnh viện Phục hồi chức năng, điều trị bệnh nghề nghiệp đã triển khai điều trị người mắc chứng hậu Covid-19.
Tại chỗ và thăm khám qua ứng dụng.
Ngoài ra, thành phố có nhiều bệnh viện khác nhau cũng tham gia.
Về kế hoạch phòng chống dịch của ngành y tế trong Tết Nhâm Dần 2022, Sở Y tế đã có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc để chuẩn bị.
Theo bà Mai, số bệnh nhân tại các bệnh viện dã chiến trên địa bàn hiện chiếm 10 30% công suất hoạt động.
Để lực lượng y tế có thời gian hồi phục lại sức khỏe, 4 bệnh viện dã chiến tạm ngưng, bác sĩ tại đây được rút về.
Tuy nhiên, bà Mai nói, trong trường hợp đối phó với biến chủng Omicron, Sở Y tế sẽ kích hoạt trong vòng 24 giờ, các bệnh viện dã chiến sẽ tái hoạt động.